Tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam phát động cuộc thi tác phẩm phóng sự phát thanh truyền hình.
Về sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Các tác phẩm phóng sự phát thanh truyền hình tham dự cuộc thi có nội dung phản ánh kết quả công tác bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trên tất cả các lĩnh vực hoạt động của ngành y tế.
Từ tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về công tác y tế.
Cho đến công tác triển khai các nhiệm vụ, hoạt động trọng tâm của ngành y tế.
Thể lệ cuộc thi được đăng tải công khai trên cổng thông tin điện tử Bộ Y tế.
Website Hội Nhà báo Việt Nam và trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Các tác phẩm tham dự cuộc thi được gửi trực tiếp hoặc qua đường bưu điện đến Vụ Truyền thông và Thi đua khen thưởng.
Bộ Y tế, 138A Giảng Võ, Ba Đình, Hà Nội hoặc Ban nghiệp vụ Hội Nhà báo Việt Nam, số 59 Lý Thái Tổ, Tràng Tiền, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thời gian nhận tác phẩm tham dự cuộc thi từ ngày 5 tháng 11 năm 2019 đến 17 giờ ngày 15 tháng 1 năm 2020 tính theo dấu bưu điện.
Lễ tổng kết và trao giải cuộc thi sẽ được tổ chức vào dịp kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2020.